Với mục đích bảo đảm an toàn và đẩy mạnh tiềm năng phát triển kinh tế biển.
Hội thảo nâng cao năng lực cán bộ quản lý và chuyên gia hàng hải Việt Nam trong lĩnh vực điều tra tai nạn hàng hải.
Do Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Anh đã được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo với sự tham gia của 50 cán bộ đến từ Cục Hàng hải Việt Nam.
Cảng vụ các tỉnh, thành phố và các chuyên gia quốc tế sẽ tập trung chia sẻ kinh nghiệm.
Và cách thức áp dụng công nghệ số vào công tác điều tra tai nạn hàng hải.
Nhấn mạnh việc sử dụng thiết bị mô phỏng với phương thức hiện đại sẽ tăng cường hiệu quả của các hoạt động điều tra.
Bên cạnh đó, chương trình cũng mang đến các nội dung tổng hợp nhằm nâng cao năng lực của cán bộ quản lý và chuyên gia ngành hàng hải.
Nhằm bảo đảm công tác an toàn biển, thúc đẩy chiến lược phát triển kinh tế biển của Việt Nam.